Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi tiếp Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới WB tại Việt Nam.
Tại cuộc tiếp, nhắc tới chính sách ngoại giao màu xanh nước biển, ngài Ousmane Dione cho rằng.
Với tinh thần cởi mở, Việt Nam có thể đóng vai trò tập hợp các quốc gia trong khu vực để bàn thảo và giải quyết các vấn đề chung trên sông Mekong.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, cùng với biến đổi khí hậu, nước biển dâng, các công trình thủy điện ở thượng nguồn sông Mekong đã tác động rất lớn tới Việt Nam.
Tình trạng xâm nhập mặn, hạn hán nặng nề tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, Việt Nam mong muốn các tổ chức quốc tế.
Các quốc gia góp thêm tiếng nói mạnh mẽ hơn để bảo vệ môi trường sinh thái và dòng chảy tự nhiên của sông Mekong.
Bên cạnh đó, Việt Nam rất nhất quán trong xây dựng chính sách, chủ trương tạo môi trường tốt nhất cho doanh nghiệp trong nước sản xuất.
Kinh doanh, hợp tác để sẵn sàng đón nhận làn sóng đầu tư FDI mới.